Tối ngày 18 tháng 8, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết là vừa phát hiện bắt giữ 40 người bơi qua sông Bình nghi là nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Khoảng 9 giờ 45 phút cùng ngày, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 21 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình thực hiện nhiệm vụ tại khóm Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Phát hiện bắt giữ 40 người, trong đó có 35 nam và 5 nữ, tất cả chưa xác định được nhân thân lai lịch, từ casino Rickworld tại tỉnh Kandan, Vương quốc Campuchia, bơi qua sông Bình để nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng tạm thời chuyển 40 người về Trung tâm Giáo dục Cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra làm rõ.